Việc gia nhập vào thị trường nội địa của Việt Nam đem lại rất nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, cũng sẽ có những thách thức bởi Việt Nam là một thị trường khá mới mẻ.
Điều này đòi hỏi doanh nghiệp của Indonesia cần có sự nghiên cứu thị trường một cách kỹ lưỡng.
Để có thể có được những sản phẩm mới, hấp dẫn, phù hợp với người dân Việt Nam.
Và tận dụng được các cơ hội mà thị trường Việt Nam mang đến cho họ.
Tôi nghĩ là để có được sự hợp tác tốt giữa hai bên thì không chỉ cần tăng cường các chính sách của chính phủ hai quốc gia.
Mà bản thân các doanh nghiệp giữa hai bên cũng cần có sự chủ động liên hệ, hợp tác, đầu tư trong các lĩnh vực.
Đặc biệt là lĩnh vực du lịch.
Điều đó có thể giúp cho người dân của cả hai quốc gia có thể hiểu biết về nhau hơn và dễ dàng hợp tác với nhau hơn.
Có thể nói cho đến nay, Việt Nam là nước đầu tiên và duy nhất trong ASEAN mà Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Và với Việt Nam, quan hệ đối tác chiến lược với Indonesia là một trong những mối quan hệ đối tác chiến lược quan trọng và thực chất nhất.
Với mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời, Việt Nam và Indonesia đã cùng nhau hợp tác và phối hợp chặt chẽ.
Tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt là ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Việc cộng đồng kinh tế ASEAN AEC được hình thành cũng đã mở ra nhiều cơ hội hợp tác cho hai nước.
Các rào cản ngăn cách giao thương hàng hóa được giảm mạnh, góp phần thúc đẩy tăng trưởng thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Indonesia.
Cùng với những nỗ lực của chính phủ Indonesia trong việc thúc đẩy tăng cường hợp tác xúc tiến thương mại giữa hai quốc gia.
Các cơ quan ban ngành cùng chính phủ Việt Nam cũng đã có những kế hoạch, chương trình nhằm giúp các doanh nghiệp Việt Nam tháo gỡ khó khăn, vướng mắc thường gặp.
Đồng thời tăng cường đầu tư vào thị trường Indonesia.
Trong chương trình ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi gặp gỡ với ông Hoàng Anh Tuấn, đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam tại Indonesia.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đầu tiên xin cảm ơn đại sứ đã dành thời gian tham gia chương trình của truyền hình Nhân dân.
Thưa đại sứ, đại sứ đánh giá như thế nào về mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Indonesia trong giai đoạn hiện nay, đặc biệt là trên phương diện hợp tác kinh tế thương mại?
Có thể nói là cái quan hệ Việt Nam Indonesia là cái quan hệ mà khá tốt.
Indonesia là một trong năm nước ở khu vực Đông Nam Á.
Việt Nam có cái quan hệ đối tác chiến lược.
Việt Nam là cái nước duy nhất ở Đông Nam Á mà Indonesia ký cái thỏa thuận thiết lập cái quan hệ đối tác chiến lược.
Về cái quan hệ kinh tế thương mại thì chúng tôi cho rằng là cái quan hệ đã phát triển khá tốt trong thời gian qua.
Nhưng nhìn tổng thể thì vẫn còn dưới cái mức tiềm năng.
Indonesia là một cái nước lớn, là một cái quốc gia nằm trong cái nhóm G20.
Nền kinh tế của Indonesia thì được đánh giá là nền kinh tế đang trỗi dậy và phát triển rất nhanh.
Và theo một số các cái đánh giá của World Bank, của IMF, họ cho rằng đến năm 2030, Indonesia sẽ là một trong 10 nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Cái vấn đề là của Việt Nam là chúng ta làm sao.
Tận dụng tốt được cái thị trường này, tận dụng tốt cái cơ hội mà Indonesia phát triển kinh tế mạnh đem lại.
Thì ngược lại, phía Indonesia cũng nhìn ở Việt Nam là một cái thị trường lớn, thị trường mới nổi.
Đặc biệt là sau khi cái TPP được ký kết thì bây giờ Indonesia cũng mong chờ là TPP được phê chuẩn.
Và họ thúc đẩy cái quan hệ kinh tế thương mại Việt Nam.
Nhìn Việt Nam không chỉ là một cái thành viên của cộng đồng ASEAN.
Mà nhìn Việt Nam là một cái thành viên của.

Khối hợp tác kinh tế khác, trong đấy Việt Nam là thành viên.
Thì họ mong muốn là thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại Việt Nam.
Rồi từ Việt Nam để thâm nhập cái thị trường của các nước khác nữa.
Theo đại sứ thì các doanh nghiệp Việt Nam thường gặp phải những khó khăn.
Vướng mắc gì khi tham gia vào thị trường Indonesia?
Thị trường Indonesia thì có lẽ là nhìn cả hai mặt thì nó sẽ phù hợp.
Tức là nhìn thấy cả mặt thuận lợi, nhìn thấy cả cái mặt thách thức nữa.
Thì cái mặt thuận lợi là cái thị trường Indonesia là một cái thị trường lớn.
Chính quyền mới của Indonesia lên cách đây khoảng 2 năm.
Đã rút ngắn cái thời gian mà cấp phép đầu tư.
Ví dụ như là trước đây thì là đối với cả một cái doanh nghiệp.
Mà muốn đầu tư vào Indonesia thì phải qua nhiều cái thủ tục rườm rà.
Nhưng hiện nay nếu một doanh nghiệp mà anh có thể đầu tư.
Đem lại công ăn việc làm cho 1.000 lao động của Indonesia.
Hoặc là có cái số vốn 7,1 triệu đô la.
Thì họ đã rút ngắn cái thời gian cấp phép đầu tư từ 8 ngày.
Hiện nay là xuống còn 3 giờ.
Thì đây là một cái cải cách thủ tục mà rất nhiều nước là hoan nghênh.
Thế cho nên là trong cái bối cảnh kinh tế thế giới khó khăn của Indonesia.
Vẫn vươn lên trở thành cái nước là thu hút đầu tư nhiều nhất.
Ở cái khu vực Đông Nam Á.
Thì đấy là cái mặt thuận lợi cơ bản.
Thế còn một số các cái thách thức ấy,
Thách thức đầu tiên là tuy Indonesia là gần chúng ta.
Nhưng có nhiều điểm là chúng ta cũng chưa hiểu biết hết cái thị trường này.
Nhiều doanh nghiệp của chúng ta là thường có cái xu hướng.
Là đánh giá thấp cái thị trường Indonesia.
Họ muốn là thâm nhập vào cái thị trường của các nước phát triển.
Cái thứ hai nữa là Indonesia thì là cái nước mà cũng khá rộng lớn.
Diện tích thì khoảng gần 2 triệu km.
Cái luật lệ của Indonesia thì nó cũng có những cái phức tạp.
Indonesia nhìn chung là cũng đang trong cái giai đoạn chuyển đổi.
Rồi là các cái tầng nó cũng khác nhau.
Các địa phương là họ cũng có những cái độc lập về chính sách nhất định.
Vậy thì các doanh nghiệp Việt Nam cần phải lưu ý những gì?
Khi tham gia vào thị trường này, thưa đại sứ?
Muốn làm ăn ở thị trường Indonesia thì phải nhìn thấy cái tiềm năng.
Và phải có cái sự kiên trì.
Cái cách làm của người Indonesia.
Thì họ là bước đầu thì họ đi là.
Tương đối là chậm chạp.
Làm ở quy mô nhỏ.
Họ muốn rằng là phải có một số cái dự án.
Phải có một số cái lĩnh vực mà tiêu biểu.
Thì khi mà cái doanh nghiệp của các nước mà đầu tư vào.
Mà làm ăn tốt rồi.
Thì lúc đấy khi mở rộng ra.
Tức là cái quan trọng nhất là cái xây dựng lòng tin.
Xây dựng lòng tin giữa doanh nghiệp với nhau.
Xây dựng lòng tin giữa doanh nghiệp với chính quyền.
Giữa lòng tin với cả cái người tiêu dùng của Indonesia.
Thế cho nên là đối với cả các cái doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp đầu tư lớn vào Indonesia.
Thì nên tham khảo chỗ sứ quán.
Sứ quán chúng tôi là có cái phòng thương vụ.
Đại diện thương vụ của Việt Nam tại Indonesia.
Thì hoạt động rất tích cực.
Sẵn sàng là hỗ trợ doanh nghiệp.
Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Chúng tôi cung cấp tất cả các cái thông tin.
Mà các doanh nghiệp ở trong nước là quan tâm.
Đến cái thị trường Indonesia.
Để làm sao mà cái đầu tư của chúng ta.
Các cái doanh nghiệp chúng ta làm ăn tại Indonesia.
Được thành công.
Trong thời gian sắp tới.
Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia.
Sẽ có những kế hoạch, chương trình gì?
Nhằm giúp các doanh nghiệp Việt Nam.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác thương mại.
Với đối tác Indonesia.
Khi mà tham gia vào thị trường này.
Thưa đại sứ.
Chúng tôi bao giờ cũng nhìn cái quan hệ.
Trong một cái tổng thể.
Thì cái nhiệm vụ chính của sứ quán.
Là chúng tôi xây dựng cái quan hệ chính trị cho nó tốt.
Vì khi có cái quan hệ chính trị tốt.
Thì có cái lòng tin chính trị.
Rồi là từ cái quan hệ chính trị tốt này.
Thì nó tạo ra cái môi trường thuận lợi.
Để thúc đẩy không chỉ quan hệ kinh tế.
Và các cái mặt khác.
Cái thứ hai nữa.
Là từ cái quan hệ chính trị tốt rồi.
Thì chúng tôi là.
Có cái quan hệ với cả các cái bộ ngành.
Với các doanh nghiệp của Indonesia.
Thì lấy cái thông tin.
Từ các cái doanh nghiệp.
Hoặc là hỗ trợ các cái doanh nghiệp của Indonesia.
Mong muốn thúc đẩy.
Để làm cái cầu nối.
Là kết nối với cả các cái doanh nghiệp của Việt Nam.
Thì các cái bộ ngành của Indonesia.
Hiện nay là họ cũng rất tích cực.
Và chúng tôi có các cái đầu mối.
Chúng tôi cũng liên hệ rất chặt chẽ với họ.
Thì nếu như mà có các cái khó khăn gì.
Bị vướng mắc.
Là ở tầng trung ương.
Thì họ có thể hỗ trợ cùng với cả chúng ta.
Để giải quyết.
Cuối năm vừa rồi.
Là Đại sứ quán Indonesia.
Phối hợp cùng với cả.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Indonesia.
Cái diễn đàn đầu tư.
Thì trong đấy là thu hút khoảng.
hai trăm linh cái nhà đầu tư của indonesia
Vào Việt Nam.
Thì dự kiến là sắp tới sẽ có cái.
Diễn đàn đầu tư tương tự.
Thì tổ chức ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các nhà đầu tư Indonesia.
Hiện rất quan tâm đến thị trường Việt Nam.
Sau khi Việt Nam tham gia TPP.
Cái điểm thứ ba nữa.
Chúng tôi tích cực quảng bá.
Cái hình ảnh của Việt Nam.
Đặc biệt là các cái hình ảnh.
Về văn hóa.
Về du lịch.
Về con người.
Về cái tiềm năng phát triển của Indonesia.
Vì những cái điểm này.
Là những cái điểm mà bạn rất quan tâm.
Sứ quán Việt Nam ấy.
Thì là một trong những cái kênh liên lạc.
Thế thì còn có nhiều.
Các cái kênh liên lạc khác nhau nữa.
Ví dụ như là.
phòng thương mại và công nghiệp việt nam
Tức là hiện nay.
là phòng thương mại và công nghiệp việt nam
Cũng hỗ trợ rất tích cực.
đối với các doanh nghiệp
đặc biệt là các cái doanh nghiệp
Muốn đi làm ăn.
Tìm hiểu thị trường Indonesia.
Họ cũng hiểu biết rất rõ.
Về các cái lĩnh vực.
Về các cái tiềm năng.
Mà các cái doanh nghiệp của Indonesia.
Mong muốn vào đầu tư Việt Nam.
Thì họ cũng là một cái địa chỉ.
Mà có thể cung cấp cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Các cái thông tin cần thiết.
Khi các doanh nghiệp.
Muốn làm ăn ở cái thị trường Indonesia.
Cảm ơn đại sứ đã dành thời gian.
Tham gia chương trình của chúng tôi.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình doanh nghiệp thời hội nhập của chúng tôi hôm nay
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết.
Xin gửi về chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email doanhnghiệpthờihoinhập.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
Trong các chương trình lần sau.